Đại Lợi làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang giết mổ trên 550 con gia cầm có sử dụng hóa chất màu đen để nhổ lông vịt.
Theo chủ cơ sở, mỗi ngày cơ sở giết mổ trên 2.500 con vịt.
Hiện trong kho còn lưu giữ trên 2.100 con da cầm có sử dụng hóa chất màu đen để làm sạch lông.
Riêng hệ thống xử lý nước thải, cơ sở có xây dựng nhưng chưa được thẩm định nên chưa đưa vào hoạt động.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong hơn 2.000 con gia cầm đã qua giết mổ.
Đồng thời thu mẫu để gửi phân tích xử lý theo quy định của pháp luật.